Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp tư lệnh cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc Lee Chun Sung.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn phía Hàn Quốc tăng cường hoạt động hợp tác đào tạo.
Nâng cao trình độ chuyên môn cho lực lượng cảnh sát Việt Nam.
Bởi Hàn Quốc là quốc gia có nhiều thành tiệu về khoa học hình sự, nghiệp vụ cảnh sát.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh ngài tư lệnh Lee Chun Sung.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc sang thăm Việt Nam.
Chuyến thăm diễn ra vào đúng dịp kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc.
Là biểu hiện sinh động của quan hệ hợp tác đối tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Thủ tướng khẳng định sự ủng hộ mạnh mẽ của chính phủ Việt Nam đối với việc thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Trong lĩnh vực phòng chống tội phạm nhằm bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Thủ tướng nhấn mạnh tầm quan trọng của nhu cầu tiếp tục hợp tác, học hỏi.
Trao đổi kinh nghiệm giữa cơ quan công an, cảnh sát hai nước.
Nhất là trong bối cảnh Việt Nam đang nỗ lực bảo đảm an toàn tuyệt đối cho tuần lễ cấp cao APEC 2017.
Hai bên cần tích cực trao đổi thông tin tội phạm và hợp tác trong phòng chống tội phạm.
Nhất là các loại tội phạm phi truyền thống, tội phạm xuyên quốc gia.
Về phần mình, Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc Lee Chun Sung bày tỏ vui mừng được gặp gỡ Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Bày tỏ vinh dự được đến thăm Việt Nam, làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Trên cơ sở đó, hai bên cũng thống nhất đẩy mạnh hợp tác về đào tạo trong thời gian tới.
Ngài Lee Chung Sung cũng cho biết cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Bộ Công an Việt Nam.
Nhằm trao đổi thông tin, kinh nghiệm đấu tranh, phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là các loại tội phạm phi truyền thống, khủng bố, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Qua đó nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh, trật tự tại mỗi quốc gia.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố tổ chức họp báo thường kỳ quý 3.
Thông báo những nội dung chính liên quan đến công tác chuẩn bị cho tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Tổ chức từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11 với sự tham gia của 21 quốc gia thành viên và khoảng 10.000 đại biểu.
Trả lời báo chí về công tác chuẩn bị của đơn vị có vinh dự đăng cai tuần lễ cấp cao APEC.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết các công trình trọng điểm phục vụ APEC.
Như nhà ga sân bay quốc tế Đà Nẵng với 75 vị trí đỗ, trung tâm hội nghị quốc tế Ariyana sức chứa 5.000 người.
Trung tâm báo chí quốc tế phục vụ khoảng 3 phóng viên đã hoàn thiện, sẵn sàng phục vụ đón tiếp đại biểu quốc tế.
Tổ chức các diễn đàn quan trọng và tuyên truyền về tuần lễ cấp cao APEC.
Tám khách sạn đẳng cấp quốc tế đã được lựa chọn phục vụ cho đoàn đại biểu của 21 quốc gia thành viên và quốc gia chủ nhà.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống khủng bố, tội phạm đã được các lực lượng quân đội, công an thành phố.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, chuẩn bị nhiều phương án chủ động đối phó.
Các công trình cơ sở hạ tầng giao thông, chỉnh trang đô thị đang gấp rút hoàn thiện để bảo đảm giao thông thông suốt.
Mỹ quan, trật tự và khang trang.
Thành phố Đà Nẵng mong muốn mỗi người dân là một đại sứ văn hóa, truyền tải thông điệp.
Hình ảnh thành phố và đất nước thanh bình, hiếu khách và phát triển đến với sự kiện tuần lễ cấp cao APEC.
Của dự thảo nghị quyết của Quốc hội về cơ chế chính sách thí điểm phát triển Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tham dự.
Các lĩnh vực dự kiến được đề xuất cơ chế, chính sách thí điểm bao gồm.
Quản lý quy hoạch đô thị và đất đai, quản lý đầu tư, quản lý tài chính ngân sách.
Cơ chế ủy quyền giữa các cấp chính quyền và thu nhập của cán bộ công chức viên chức thuộc Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự thảo nghị quyết của Quốc hội về cơ chế, chính sách thí điểm phát triển Thành phố Hồ Chí Minh.
Được xây dựng trên nguyên tắc đẩy mạnh phân cấp, phân quyền, tăng tính tự chủ.
Tăng trách nhiệm của chính quyền tp hcm, đồng thời bảo đảm nhiệm vụ kiểm tra.
Giám sát của Quốc hội, Chính phủ, Hội đồng nhân dân các cấp ở thành phố.
Cơ chế chính sách đặc thù để phát triển tp hcm phải đặt trong mối quan hệ thành phố.
Vì cả nước và cả nước vì thành phố phát triển ngày càng văn minh, hiện đại.
Đồng thời bảo đảm phù hợp với khả năng nguồn lực của nhà nước trên cơ sở huy động đa dạng.
Các nguồn lực xã hội để tập trung phát triển hạ tầng kinh tế xã hội.
Từng bước giải quyết các thách thức, đáp ứng yêu cầu của giai đoạn phát triển mới.
Sau cuộc họp này, Thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Tài chính sẽ tiếp tục hoàn chỉnh tờ trình.
Dự thảo nghị quyết để xin ý kiến thẩm định của Bộ Tư pháp.
Báo cáo chính phủ để Quốc hội xem xét quyết định.
Chiều nay tại Tuyên Quang, Ban chỉ đạo Trung ương về thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả kiểm tra và trao đổi kinh nghiệm về xây dựng.
Và thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở cụm các tỉnh Trung Du và miền núi phía Bắc.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, trưởng ban chỉ đạo Trung ương về thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Và đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ về dự hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở nhấn mạnh.
Để thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở trong thời gian tới.
Các địa phương cần tiếp tục nâng cao nhận thức, trách nhiệm của tổ chức trong hệ thống chính trị.
Cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân về dân chủ và thực hành dân chủ.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến, thực hiện các chủ trương của Đảng.
Pháp luật của nhà nước về thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Chú trọng tuyên truyền sâu rộng đến các đối tượng nhân dân là người dân tộc thiểu số.
Vùng sâu, vùng xa và trong các doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp ngoài nhà nước.
Doanh nghiệp chưa có tổ chức đảng, đoàn thể, rà soát, sửa đổi, bổ sung các quy chế.
Quy định đã ban hành cho phù hợp với thực tiễn và các văn bản quy phạm pháp luật hiện hành.
Tránh việc triển khai hình thức chiếu lệ.
Thực hiện các chương trình hành động xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Nhiều năm qua, các chi bộ Đảng bộ ở Quảng Ngãi đã thực hiện tốt việc giám sát.
Xử lý khắc phục những tồn tại hạn chế từ cơ sở.
Đã mang lại thêm niềm tin cho đảng viên nhân dân.
Phản ánh sau được phóng viên truyền hình nhân dân thực hiện tại huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Bà Nguyễn Thị Tiệu sau nửa năm sống trong lo lắng, nay bà đã bình an trở lại. Ông đang dân thường cho nhân
Khi vụ việc tiêu cực đã được giải quyết rứt điểm.
Năm 2016, không muốn con đi nghĩa vụ quân sự, bà đã nhờ người quen chạy tiền xin cho con ở nhà.
Sau một thời gian, sự việc tiêu cực đã bị phát giác.
Các cán bộ đưa ra và xử lý trách nhiệm.
Với bà, nhìn nhận ra sai lầm và sự xử lý nghiêm khắc của các cấp ủy huyện Đức Phổ.
Đối với cá nhân vi phạm, bà cũng an lòng và có niềm tin hơn. Thì cũng tin chứ, nếu mà ở đây quan tâm cũng là đúng rồi.
Trong lòng thì mình cũng phấn khởi chứ, bởi vì mình nói vậy chứ rồi hầu xe làm rồi bây giờ cho trên đảng nhà nước phải quan tâm là lo cho nó bớt cái xe làm đó để sau này mình phải một người công dân cho tốt để làm ăn vậy thôi. Năm 2016, huyện Đức Phổ có 30 chi bộ, đảng bộ trong sạch vững mạnh.
Chiếm tỷ lệ 48,3%, hai đảng bộ xếp loại yếu kém chiếm 3,6.
Các đảng ủy cơ sở đã thi hành kỷ luật 16 đảng viên.
Xóa tên 11 đảng viên do vi phạm nguyên tắc điều lệ Đảng.
Qua cái cam kết của các đồng chí.

Theo dõi trực tiếp và đồng thời là làm việc với lại chi bộ đó.
Để giao nhiệm vụ cho chi bộ đó tiếp tục theo dõi.
Và đồng thời là làm cái công tác chính trị tư tưởng cho các đồng chí này.
Những cái khuyết điểm đấy thì chúng tôi cũng đưa ra ngoài Đảng bộ.
Để mà mình cho cả đảng bộ thấy đó là một cái bài học kinh nghiệm.
Và đồng thời là cũng cảnh báo để cho các chi bộ mình.
Lãnh đạo xem xét trong địa phương của từng thôn.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm túc, huyện ủy Đức Phổ chỉ đạo các cấp quyết liệt.
Khắc phục những tồn tại, yếu kém ở cơ sở.
Trong đó giám sát, theo dõi các cá nhân vi phạm bị kỷ luật.
Để thay đổi nhận thức, điều chỉnh hành vi, không tái phạm.
Đồng thời đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng phong cách Hồ Chí Minh.
Kiên quyết xử lý kịp thời những vi phạm yếu kém của các cấp ủy, đảng viên.
Huyện ủy Đức Phổ phấn đấu năm hai nghìn.

Văn bản quy phạm pháp luật này sẽ giúp cho các cơ quan phát thanh truyền hình và thông tin điện tử triển khai các hoạt động tuyên truyền và nghiệp vụ đúng pháp luật, phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ chính trị của quốc gia và địa phương. Sở Ngoại vụ Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với đại diện tỉnh Gyeongsangbuk, Hàn Quốc vừa tổ chức họp báo giới thiệu về lễ hội văn hóa thế giới Thành phố Hồ Chí Minh Gyeongju 2000.
Năm 2017, Việt Nam Hàn Quốc kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Thành phố Hồ Chí Minh vinh dự được đăng cai tổ chức lễ hội văn hóa thế giới Thành phố Hồ Chí Minh Gyeongju.
Lễ hội sẽ kéo dài 23 ngày, từ 11 tháng 11 đến 3 tháng 12 năm 2000.
Tại đây sẽ có các hoạt động.
Đặc sắc hướng về những điểm tương đồng trong nền văn hóa và lịch sử lâu đời của hai quốc gia Việt Nam Hàn Quốc.
Nhằm tăng cường hơn mối quan hệ hợp tác, giao lưu văn hóa giữa hai nước.
Dự kiến lễ hội thu hút khoảng 800.000 lượt khách tham dự.
Các hoạt động chính bao gồm phố đi bộ Nguyễn Huệ là nơi tổ chức lễ khai mạc.
Khu vực công viên 23 tháng 9 với các chương trình quảng bá sản phẩm truyền thống.
Và địa điểm du lịch của thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Gyeongsangbuk.
Sân vận động Phú Thọ với các hoạt động giao lưu thể dục thể thao giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Nhiều địa điểm khác như Bảo tàng Mỹ thuật thành phố, Nhà hát Bến Thành, Nhạc viện thành phố.
Mỗi địa điểm này tương ứng với các hoạt động đặc thù riêng.
Với chủ đề Chuyển đổi số kỷ nguyên mới cho hợp tác công nghệ thông tin Việt Nam Nhật Bản.
Ngày Công nghệ Thông tin Nhật Bản 2017 được diễn ra trong 4 ngày.
Từ 25 đến 28 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Sự kiện có trên 300 đại biểu, trong đó có trên 60 đại biểu.
Đến từ Nhật Bản và quốc tế tham dự.
Hiện nay, 80% số lượng dự án hợp tác Việt Nam-Nhật Bản trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Đang là gia công xuất khẩu.
Vấn đề nguồn nhân lực và chuyển đổi số được đưa ra bàn thảo chi tiết hơn trong hai phiên tọa đàm.
Phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao cho hợp tác Việt Nam-Nhật Bản trong xu hướng công nghệ mới.
Và chuyển đổi số, kỷ nguyên mới cho hợp tác công nghệ thông tin Việt Nam Nhật Bản.
Cũng trong khuôn khổ Japan ICT Day 2017, Câu lạc bộ Hợp tác Công nghệ Thông tin Việt Nam Nhật Bản.
Đã ký biên bản ghi nhớ hợp tác với Hiệp hội Nội dung số Okinawa.
Với kỳ vọng thúc đẩy hợp tác doanh nghiệp hai nước trong lĩnh vực nội dung số.
Lĩnh vực cả Việt Nam và Nhật Bản đều đã có bước phát triển tốt trong nhiều năm qua.
Nhưng lại chưa có được quan hệ hợp tác.
Đây cũng sẽ là một trong những hướng đi giúp nâng cao giá trị trong hợp tác kinh doanh giữa các doanh nghiệp hai nước. Chuyển sang phần tin quốc tế.
Hôm nay, bà Jacinda Ardern đã tuyên thệ nhậm chức Thủ tướng New Zealand.
Đánh dấu sự trở lại của Công đảng sau 9 năm ở phe đối lập.
Như vậy, nhà lãnh đạo 37 tuổi này đã trở thành thủ tướng trẻ nhất đảo quốc này trong lịch sử.
Trong lễ tuyên thệ diễn ra ở thủ đô Wellington, tân thủ tướng New Zealand cam kết.
Chính phủ mới sẽ là chính phủ của mọi người.
Dù công đảng không nhận được sự ủng hộ của đa số cử tri trong cuộc bầu cử vừa qua.
Trong cuộc bầu cử, Công đảng chỉ giành được 36,7% số phiếu bầu trong cuộc bầu cử và về thứ nhì.
Nhưng đã nhận được sự ủng hộ của đảng New Zealand thứ nhất, một đảng nhỏ theo chủ nghĩa dân túy.
Để tạo thành một liên minh đa số đứng ra thành lập chính phủ.
Bà Ardern chỉ mới lên nắm quyền lãnh đạo công đảng 7 tuần trước bầu cử.
Và được cho là đang đem lại luồng gió mới khi vực được tỷ lệ ủng hộ Công đảng từ mức thấp kỷ lục.
Trong chiến dịch tranh cử, Công đảng đã đưa ra nhiều cam kết về mặt xã hội.
Như ưu tiên giải quyết tình trạng vô gia cư thông qua áp dụng chính sách giá nhà ở chấp nhận được.
Cũng như siết chặt các quy định pháp luật nhằm ngăn chặn tình trạng các nhà đầu cơ nước ngoài mua nhà ở tại New Zealand.
Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi đã bác bỏ đề xuất của chính quyền khu tự trị người Kurd.
Về việc đóng băng kết quả cuộc trưng cầu ý dân về độc lập để mở đường cho cuộc đối thoại với Baghdad.
Tuyên bố được đưa ra trong cuộc gặp giữa Thủ tướng Iraq và Phó.
Tổng thống thứ nhất của Iran Eshaq Jahangiri trong khuôn khổ chuyến công du của ông Abadi.
Tới hai nước láng giềng Thổ Nhĩ Kỳ và Iran.
Trong một thông báo do văn phòng Thủ tướng công bố hôm nay, ông Abadi nêu rõ.
Chính quyền trung ương chỉ chấp nhận việc khu tự trị người quốc hủy hoàn toàn cuộc trưng cầu ý dân về độc lập.
Chứ không chấp nhận đóng băng kết quả cuộc trưng cầu như đề xuất của giới lãnh đạo người quốc trước đó.
Thủ tướng Iraq đã gặp Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố hai bên sẽ cùng tìm giải pháp nhằm tăng cường hợp tác cả về chính trị.
Quân sự, kinh tế và văn hóa trong lúc khu vực đang trải qua xung đột và bất ổn.
Một vụ nổ đã xảy ra tại một cơ sở sản xuất pháo hoa ở gần thủ đô Jakarta của Indonesia ngày hôm nay.
Khiến cho 47 người thiệt mạng, trong khi đó hàng chục người khác bị thương.
Vụ hỏa hoạn gây nổ xảy ra tại khu liên hợp công nghiệp ở Tangerang, phía tây Jakarta.
Nhà máy sản xuất pháo hoa này mới đi vào hoạt động được gần 2 tháng và tất cả các nạn nhân đều là công nhân.
Cơ sở này có hơn 100 công nhân làm việc.
Vụ nổ đã làm sập nhiều khu vực của cơ sở sản xuất pháo hoa, bốc lên những cột khói đen.
Các nhân chứng cho biết họ đã nghe thấy hai tiếng nổ lớn.
Hiện công tác dập lửa và sơ tán đang được khẩn trương diễn ra.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.